Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội C06 Bộ Công an.
Luật căn cước có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Kể từ mốc thời gian này, tất cả người dân làm thủ tục để cấp thẻ căn cước.
Sẽ được lấy dữ liệu sinh trắc học mống mắt cùng với vân tay và ảnh mặt.
Việc thu thập thông tin sinh trắc học mống mắt để làm cơ sở đối soát.
Xác thực thông tin của mỗi cá nhân, hỗ trợ trong những trường hợp không thu nhận được vân tay của một người.
Trong các trường hợp người khuyết tật vân tay bị biến dạng, kết hợp với các yếu tố sinh trắc như khuôn mặt.
Dữ liệu sinh trắc mống mắt là cơ sở triển khai hiệu quả luật giao dịch điện tử.
Việc thu thập thông tin sinh trắc bắt buộc là phù hợp với xu hướng chuyển đổi số hiện nay.
Trong khuôn khổ sự kiện chuyển đổi số ngành ngân hàng 2024, chiều qua tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo.
Mở rộng kết nối và phát triển hệ sinh thái số.
Đây là xu hướng cung cấp trải nghiệm tối ưu cho khách hàng.
Cũng như nâng cao năng lực cạnh tranh, tính hiệu quả của các tổ chức trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Hiện nay trên thế giới, xu hướng hạ tầng chung về ngân hàng mở ngày càng tăng.
Nên các ngân hàng trong nước cũng tích cực đẩy mạnh tiến trình chuyển đổi số, chia sẻ dữ liệu.
Đến thời điểm hiện tại, 60 tổ chức tín dụng đang triển khai ứng dụng xác thực khách hàng.
Bằng thẻ căn cước công dân gắn chip qua thiết bị tại quầy.
Việc xác thực đang được các ngân hàng gấp rút triển khai để sẵn sàng cho quy định từ mùng 1 tháng 7 tới.
Toàn bộ các giao dịch chuyển khoản trên 10 triệu sẽ phải xác thực sinh trắc học.
Ngân hàng Nhà nước đang đẩy mạnh triển khai kế hoạch chuyển đổi số.
Tập trung kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cho phép các tổ chức tín dụng.
Có thể xác minh thông tin nhận biết khách hàng, làm sạch dữ liệu và hỗ trợ khách hàng.
Trong tiếp cận các dịch vụ ngân hàng.
Chiều ngày 8 tháng 5, cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và trường Đại học Giao thông Vận tải Tp Hcm tổ chức lễ ký kết thỏa thuận hợp tác tuyên truyền năm hai nghìn.
Cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại tp hcm và Trường Đại học Giao thông Vận tải tp hcm.
Thống nhất ký kết chương trình hợp tác trên cơ sở phát huy khả năng và thế mạnh của mỗi bên.
Về năng lực, kinh nghiệm, nguồn lực, đội ngũ, cơ sở vật chất kỹ thuật, cơ sở đào tạo, cơ sở dịch vụ.
Cùng phối hợp, hỗ trợ, ưu tiên lẫn nhau trong các hoạt động đào tạo, giáo dục, phát triển nguồn nhân lực của các bên.
Chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm và chuyên môn theo khả năng và nhu cầu thực tế của hai đơn vị.
Đồng thời thống nhất hỗ trợ nhau trong hoạt động quảng bá hình ảnh thương hiệu và sản phẩm dịch vụ.
Nhằm gia tăng giá trị, năng lực, uy tín, thương hiệu của các bên.
Cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại tp hcm là một trong ba cơ quan thường trực của Báo Nhân dân.
Thực hiện nhiệm vụ tuyên truyền trên các lĩnh vực tại vùng kinh tế trọng điểm phía Nam và các tỉnh, thành phố lân cận.
Ngày 8 tháng 5, Sở Công Thương Tp Hcm tổ chức diễn đàn đẩy mạnh liên kết hướng đến xuất khẩu xanh.
Nhằm giúp cho các nhà sản xuất, doanh nghiệp xuất khẩu của tp hcm nhanh chóng chuyển đổi.
Đáp ứng yêu cầu của thị trường về tăng trưởng xanh, phát triển xanh, kinh tế tuần hoàn.
Diễn đàn tập trung thảo luận về các chủ đề chuyển đổi xanh, sạch, số.
Trong các ngành hàng xuất khẩu chủ lực của tp hcm nói riêng và cả nước nói chung.
Để hướng đến xuất khẩu bền vững và xây dựng thương hiệu sản phẩm Việt Nam trên các thị trường thế giới.
Đề xuất các giải pháp đẩy mạnh liên kết trong ba lĩnh vực quan trọng của nền kinh tế: công nghiệp, nông nghiệp, thương mại và dịch vụ.
Bảo đảm nguyên tắc xây dựng và phát triển bền vững nhằm tối đa hóa dịch vụ, hướng tới xuất khẩu xanh.
Góp phần từng bước chuyển đổi cơ cấu kinh tế theo mô hình kinh tế tuần hoàn.
Bên cạnh đó, diễn đàn cũng là cơ hội để các doanh nghiệp gặp gỡ các cơ quan chức năng để kiến nghị những giải pháp.
Tháo gỡ những khó khăn để hỗ trợ cho các ngành hàng nâng cao kim ngạch và giá trị xuất khẩu.
Việc tiếp cận tín dụng và đầu tư tín dụng trong khu vực nông nghiệp nông thôn thời gian qua còn gặp nhiều khó khăn thách thức.
Trong khuôn khổ dự án cho vay theo chuỗi giá trị tại Việt Nam và một số nước Đông Nam Á gồm Myanmar, Indonesia.
Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn phối hợp với Viện Nghiên cứu Chính sách Thực phẩm Quốc tế.
Đã có những nghiên cứu thí điểm cho vấn đề này, làm cơ sở khuyến nghị chính sách đối với chiến lược nông nghiệp bền vững của Việt Nam.
Đổi mới chính sách tín dụng là giải pháp quan trọng trong thực hiện chiến lược phát triển nông nghiệp nông thôn.

Chính sách tín dụng phục vụ mục tiêu phát triển nông nghiệp xanh, nông nghiệp bền vững của Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã ban hành quyết định số 150 ngày 28 tháng 1 năm 2022 về chiến lược phát triển nông nghiệp nông thôn.
đến năm 2030, tầm nhìn 2050 cũng đã chỉ rõ điều này.
Tuy nhiên, các hộ nông dân nhỏ của Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều hạn chế trong phát triển sản xuất.
Bao gồm việc khó tiếp cận tiến dụng do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Thông qua kết quả hai giai đoạn của dự án cho vay theo chuỗi giá trị tại Việt Nam.
Và một số nước Đông Nam Á, Myanmar, Indonesia do Viện Nghiên cứu Chính sách Lương thực Quốc tế IFPRI.
Và Trung tâm Nghiên cứu Nông nghiệp Quốc tế Australia phối hợp thực hiện tại một số quốc gia Đông Nam Á và Việt Nam.
Các chuyên gia tài chính nông nghiệp đã đưa ra một số khuyến nghị chính sách tín dụng phù hợp với Việt Nam.
Thông qua những nghiên cứu của dự án này, chúng tôi hy vọng có thể tìm được cách thức để làm sao có thể hỗ trợ cho phát triển nông nghiệp ở Việt Nam.
thông qua hoạt động của dự án chúng ta có thể đạt được những kế hoạch
Có thể đạt được những mục tiêu trong chính sách phát triển nông nghiệp, đồng thời hiểu được những điều kiện để người nông dân có thể tiếp cận được nguồn tài chính.
Đặc biệt là có thể tiếp cận được nguồn tài chính không cần thế chấp, từ đó đạt được các mục tiêu về nông nghiệp xanh, về sản xuất phát thải thấp.
Các chuyên gia đã có những gợi ý chính sách trong xây dựng các gói tiến dụng phù hợp với đặc điểm sản xuất nông nghiệp tại Việt Nam.
Cụ thể, trong hỗ trợ vốn với nông dân không thế chấp, liên kết hệ thống, bảo đảm đầu ra, gắn với phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, sản xuất tiêu chuẩn xanh.
Đồng thời, các chuyên gia cũng kiến nghị, đề xuất nghiên cứu sửa đổi chính sách tín dụng phát triển nông nghiệp, nông thôn, xây dựng và trình Thủ tướng Chính phủ sớm ban hành chương trình tín dụng sản phẩm lúa gạo chất lượng cao và phát thải thấp vùng đồng bằng sông Cửu Long.